Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Võ Văn Tý, chú huyện Châu Thành về hành vi tham ô tài sản.
Kết quả điều tra ban đầu, Võ Văn Tý là nhân viên của công ty cổ phần dược phẩm Imexpharm chi nhánh An Giang, công ty Imexpharm An Giang, được phân công nhiệm vụ đến liên hệ chào bán thuốc, đặt hàng, thu tiền của các quầy thuốc nạp về cho công ty.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ được giao, Tý đã ngụy tạo cung cấp thông tin sai sự thật, nói với công ty các quầy thuốc là chưa trả tiền. Võ Văn Tý còn làm giả thông tin khách hàng để đặt hàng hoặc nhờ các quầy thuốc đặt hàng dùm để công ty xuất hàng rồi nhận số thuốc trên đem đi bán cho quầy thuốc khác để lấy tiền. Võ Văn Tý đã chiếm đoạt trên 600 triệu đồng của công ty Imexpharm An Giang.
Thời gian vừa qua, Công an thành phố Đà Nẵng liên tục phát hiện và bắt giữ nhiều đối tượng mua bán dữ liệu cá nhân.
Sim giác, tạo và mua bán tài khoản ngân hàng với số lượng lớn do lợi nhuận lớn mà các đối tượng đã thu được, và tình trạng này đang diễn ra khá phức tạp trên địa bàn của thành phố.
Ngày 28 tháng 8, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện hai đường dây chuyên mua bán dữ liệu cá nhân, sim rác, tạo và mua bán tài khoản ngân hàng số lượng lớn do Nguyễn Văn Hiếu và Phan Văn Luân cùng trú tỉnh Thừa Thiên Huế cầm đầu.
Thủ đoạn của hai nhóm này là thuê căn hộ chung cư, trang bị các thiết bị máy móc, rồi thuê người thực hiện hành vi sử dụng trái phép thông tin về căn cước công dân của nhiều người để mở tài khoản ngân hàng trực tuyến trên mạng Internet nhằm thu lợi bất chính.
Khi bị cơ quan công an phát hiện, hai nhóm này đã đăng ký được khoảng 33.000 tài khoản ngân hàng và các ví điện tử để bán cho các đối tượng.
Ngày 12 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu tiếp tục thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với đối tượng Hoàng Đức Nhu, trú tỉnh Lào Cai, về hành vi thu thập, tàng trữ, trao đổi mua bán công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Thời điểm bị bắt, đối tượng đã thu thập, trao đổi, mua bán thông tin cá nhân của 212 tài khoản ngân hàng.
Trong quá trình em làm việc online là em bán sim thì em có tham gia các hội nhóm do các admin group lập ra là để quảng bá những dịch vụ mà họ làm.
Em thấy họ đăng cái dịch vụ là tra soát thông tin cá nhân của những người chuyển khoản nhầm để người ta liên hệ xin lại tiền.
Thì em thấy họ làm nhiều và kiếm được tiền.
Thì em cũng tìm hiểu và kết nối với họ để làm theo.
Thế là em xin làm cộng tác viên.
Thành vũ khí lợi hại để các đối tượng lừa đảo.
Chính vì thế nhu cầu mua tài khoản ngân hàng ngày càng có xu hướng tăng lên.
Kéo thị trường mua bán cho thuê tài khoản ngân hàng.
Ngày càng trở nên rầm rộ.
Không khó để tìm kiếm, liên hệ và mua một tài khoản ngân hàng trên các trang mạng xã hội.
Đặc biệt nguy hiểm hơn, còn có sự móc nối với các tổ chức cá nhân quản lý thông tin cá nhân.
Để thu thập trái phép, mở tài khoản ngân hàng để lừa đảo.
Ngân hàng thì cần phải quản lý chặt chẽ cái việc mà để cho nhân viên tra soát cái thông tin của khách hàng.
Và cái thứ hai nữa là kiểm soát chặt chẽ cái việc mở tài khoản mới.
Nhất là tài khoản online.
Để mà tránh cái việc nhân viên lợi dụng tự giả chữ ký của khách hàng rồi mở các cái tài khoản nó không chính chủ.
Người dân cũng nêu cao tinh thần cảnh giác, bảo vệ cái dữ liệu cá nhân của mình hết sức là chặt chẽ.
Không cung cấp cho những tổ chức cá nhân mà không được phép.
Cũng như là cũng không công khai những dữ liệu cá nhân, đặc biệt là dữ liệu cá nhân nhạy cảm.
Từ đầu năm đến nay, riêng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã khởi tố 26 vụ.
Và 64 đối tượng liên quan đến việc mua bán dữ liệu cá nhân, tài khoản ngân hàng.
Trong số tài khoản đó, có tài khoản đã dùng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm đường dây mua bán ma túy lớn nhất trên địa bàn thành phố từ trước đến nay.
Các bị cáo gồm Trà Văn Công chú quận Ngũ Hành Sơn, Đặng Quang Hiếu và Hoàng Trần Phú.
Cùng chú huyện Hòa Vang về tội mua bán trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Công liên hệ với một người tên Đồng ở Quảng Trị để hỏi mua 5 kg hàng khay ketamin và 4 kg ma túy đá.
Với giá là 300 triệu đồng một kg ketamin và 100 triệu đồng một kg hàng đá.
Vào chiều ngày 22 tháng 5, Công cùng Hiếu mua ma túy để sử dụng và thuê Phú làm tài xế trở đi Quảng Trị.
Sau khi lấy ma túy từ Quảng Trị về thì bị công an thành phố thu giữ trên xe.
Đá và ketamin được ngụy trang trong những túi trà khô.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Trà Văn Công tử hình về tội mua bán trái phép ma túy.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đặng Quang Hiếu 3 năm tù về tội sử dụng trái phép chất ma túy.
Hoàng Trần Phú 7 năm tù về tội chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La vừa chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bắt giữ thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Giàng A Đua khi đang di chuyển trên rừng.
Giàng A Đua chú tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ là bố vợ của chủ ma túy Tàng Cang Nam.
Tăng vật thu giữ một khẩu súng ngắn, một băng đạn, 7 viên đạn.
Đối tượng Đua có 3 quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đều về tội danh mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình bắt giữ và di lý Giàng A Đua, hai con của đối tượng là Giàng A Chứ và Giàng A Vấu.
Từ trên rừng đã nổ súng đe dọa lực lượng chức năng vây bắt nhằm chống trả.
Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định cho biết đang lập hồ sơ xử lý nhóm đối tượng.
Có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại một căn hộ trung cư trên địa bàn.
Trước đó, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Quy Nhơn.
Phối hợp với công an phường Hải Cảng.
Bất ngờ kiểm tra hành chính tại một căn hộ trung cư trên địa bàn.
Bắt quả tang 8 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ các gói ni lông.
Có chứa hạt tinh thể không màu nghi là ma túy cùng nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Liên quan đến vụ việc bé gái gần 2 tuổi bị bắt cóc sát hại.
Thông tin từ Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đơn vị đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Giáp Thị Huyền Trang, 27 tuổi.
Chú xã Việt Ngọc, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang để điều tra về tội giết người.
Liên quan đến vụ bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản xảy ra vào ngày 19 tháng 9.
Tại một khu đô thị trên địa bàn huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Cơ quan chức năng xác định nghi phạm bắt cóc bé 2 tuổi ở Hà Nội là Giáp Thị Huyền Trang.
Cũng liên quan đến vụ việc vào tối ngày 21 tháng 9, lực lượng chức năng và người dân.
Đã phát hiện một thi thể nữ giới ở khu vực hạ lưu sông Đuống gần cầu Phù Đổng.
huyện Gia Lâm, Hà Nội. Hiện cơ quan chức năng đang làm các thủ tục để xác định thi thể nói trên.
Là Giáp Thị Huyền Trang, nghi phạm chính trong vụ bắt cóc sát hại bé gái 2 tuổi ở Hà Nội.
Lực lượng công an Hà Nội cũng đã về Bắc Giang đưa mẹ của nghi phạm Giáp Thị Huyền Trang đi xét nghiệm ADN.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Nguyễn Văn Lý, chú xã Bình Thủy, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
4 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 25 tháng 12 năm 2022, tại khu vực cầu cảng bến tàu cao tốc Bãi Vòng.
Xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc, tổ công tác thuộc phòng phòng chống tội phạm ma túy.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phối hợp với lực lượng chức năng bắt quả tang Nguyễn Văn Lý.
Đang tàng trữ một bịch ma túy có trọng lượng gần 95 gram. Trước khi bị bắt một ngày.
Nguyễn Văn Lý di chuyển bằng máy bay đến thành phố Hồ Chí Minh để mua ma túy.
Trên đường về bằng tàu cao tốc vừa lên tới bến cảng thì bị bắt giữ.
6 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương vừa tuyên phạt bị cáo Vũ Thị Huệ.
Ở thôn Lôi Khê, xã Hồng Khê, huyện Bình Giang về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ tháng 10.
Đến tháng 12 năm 2021, Vũ Thị Huệ vay số tiền hơn 4 tỷ đồng của chị Đỗ Thị Huế.
Ở thôn Phủ, xã Thái Học, huyện Bình Giang.
Để tạo niềm tin, Huệ đã làm giả các tài liệu của cơ quan doanh nghiệp.
Khi phát hiện hành vi gian dối của Huệ, nạn nhân đã làm đơn tố cáo gửi cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hải Dương.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Vũ Thị Huệ 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
3 năm tù về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổng hợp hình phạt bị cáo phải chấp hành là 16 năm tù.
Trong vòng 3 tháng, một đối tượng đã thực hiện khoảng 30 vụ đột nhập chủ yếu vào các biệt thự liền kề.
Ngay cả khi có gia chủ ở nhà.
Sự việc đã khiến người dân ở thành phố Đà Nẵng hoang mang.
Bởi tính chất manh động và sự liều lĩnh của đối tượng.
Đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang tiếp tục chuẩn bị hành vi phạm tội.
Lo lắng, bất an, đấy là tâm lý của một số hộ dân sống tại các khu nhà shop house biệt thự liền kề.
Trên đường Mê Linh, quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Đến tận bây giờ, chị Đặng Thị Huyền, chú tổ 2, phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Vẫn còn rất bàng hoàng khi kể lại sự việc cách đây hơn một tháng.
Nhà chị bị kẻ gian đột nhập lấy đi điện thoại và ví tiền.
Khi mà em tỉnh dậy là lúc đó là rất sợ.
Mà mình đang mang thai nữa, cho nên sợ là đánh thuốc mê rồi ảnh hưởng tới con.
Cái hai vợ chồng thôi giục hết luôn để chạy đi xuống bệnh viện khám.
Lúc đó là khám thai trước đã.
Về bắt đầu mới lên công an để báo.
Trộm đột nhập vào thì mình cũng tâm lý rất là sợ, lo lắng.
Nếu mà có trường hợp mà ví dụ như là mình đang ngủ mà trộm đột nhập vào nhà.
Mình mà bất thình lình mà mình phát hiện ra thì nó sẽ xảy ra những cái điều đáng tiếc hơn.
Thì lúc đó là cảm thấy là như vậy.
Thì sau đó thì về cái phần tài sản mất thì cũng hơi gọi là cũng gây bất tiện trong công việc của mình.
Bởi vì là bao nhiêu dữ liệu ở trong máy tính thì coi như là mất hết rồi.
Tiếp nhận thông tin, Công an phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu đã khẩn trương xác minh.
Sàng lọc đối tượng nghi vấn, thủ đoạn của đối tượng được nhận định vô cùng tinh vi và có tính toán kỹ lưỡng.
Trong quá trình xác minh, một đối tượng ngoại tỉnh nổi lên với thủ đoạn tương tự.
Và từng bị công an quận Liên Chiểu bắt giữ.
Manh mối được tập hợp để đội cảnh sát hình sự công an quận vào cuộc truy tìm. Đối tượng như thế là rất manh động, khi người dân đang ngủ thì đột nhập vào trong nhà, vào các tầng, tầng 2, tầng 3, vào các phòng ngủ ngang nhiên như thế, trộm cắp tài sản. Sau khi có đặc điểm từ
Nghi vấn rồi, các lực lượng công an phường, công an quận, các lực lượng dân phố dân phòng tổ chức tuần tra mật phục chốt chặn trên địa bàn phường. Thì qua đó thì đã xác định được đặc điểm cũng như là lai lịch của đối tượng. Sau đó chúng tôi đã cung cấp cho cơ quan điều tra để tiến hành truy xét và truy bắt đối tượng. Bằng sự quyết tâm đến cùng, tối ngày 16 tháng 9, một tổ trinh sát đã truy xét đến tận Quy Nhơn.
Để bắt giữ đối tượng Trần Xuân Trung, 33 tuổi, quê tỉnh Hà Tĩnh, di lý về Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, Trung thừa nhận đã gây ra hơn 25 vụ đột nhập biệt thự liền kề.
Và nhà dân trên địa bàn Liên Chiểu cũng như cả thành phố Đà Nẵng, lấy đi 26 điện thoại.
Năm máy tính xách tay, khoảng 10 triệu đồng tiền mặt, tổng trị giá hơn 300 triệu đồng.
Thấy nhà nào sơ hở mà không khóa cửa thì mình đột nhập vào lấy cắp điện thoại và tiền vào các cái mục đích tiêu xài cá nhân.

Là phải có cái biện pháp để bảo vệ cái tài sản của mình.
Bằng cách là lắp thiết bị chống trộm.
Và khi đi ngủ thì là nên là khóa các cái cửa thông gió.
Nếu mở thì phải có lắp các song chắn.
Để đảm bảo là đối tượng không đột nhập từ bên ngoài vào được.
Hiện Trần Xuân Trung đã bị khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Để phục vụ quá trình xác minh, làm rõ vụ án, khắc phục tâm lý chủ quan.
Mỗi người dân vẫn cần gia cố các cổng cửa tại những khu vực nhà shop house.
Biệt thự liền kề nhằm tăng cường biện pháp bảo vệ an toàn.
Tránh việc tạo điều kiện để đối tượng trộm cắp thực hiện hành vi phạm tội.
Một đường dây đưa người nước ngoài.
Xuất cảnh trái phép vừa bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị triệt phá.
Bắt giữ 7 đối tượng, trong đó 3 đối tượng người Việt Nam.
Có hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Sau một thời gian dài kiên trì mật phục.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Phối hợp phòng trinh sát bộ đội biên phòng Quảng Trị.
Phát hiện tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo có 7 đối tượng đang đi bộ ra hướng biên giới.
Các đối tượng bị lực lượng biên phòng khống chế tại chỗ.
Tại hiện trường, ba đối tượng là người Việt Nam: Hồ Văn Huy, Hồ Văn Dia và Hồ Văn Thành.
Cùng chú huyện Hướng Hóa, khai nhận đang đưa bốn đối tượng có quốc tịch Trung Quốc.
Xuất cảnh trái phép sang Lào để lấy tiền công 800.000 kíp Lào, tương đương với khoảng 1 triệu đồng.
Từ một người Lào không rõ lai lịch.
Hiện Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đang tiến hành điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Vừa điều tra làm rõ một nhóm 19 đối tượng thanh thiếu niên.
Mang theo nhiều hung khí gây dối trật tự công cộng.
Vào tối ngày 19 tháng 9 năm 2023, nhóm 19 đối tượng do Nguyễn Đức Thăng cầm đầu.
Đã sử dụng 10 xe mô tô tháo biển kiểm soát, mang theo nhiều hung khí, không đội mũ bảo hiểm.
Đi với tốc độ cao trên nhiều tuyến đường thuộc địa bàn huyện Kim Bảng.
Khi đến khu vực xã Ngọc Sơn, huyện Kim Bảng.
Nhóm đối tượng này đã ném nhiều vỏ chai bia vào các nhà dân và hàng quán ven đường.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn với một nhóm thanh niên.
Trên địa bàn huyện Kim Bảng, nhóm của Thăng đã tìm nhóm đối tượng mâu thuẫn.
Hiện công an huyện Kim Bảng đã triệu tập xử lý 15 đối tượng.
Và tiếp tục điều tra truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào trưa ngày hôm nay, Viện Vật lý Địa cầu đã phát đi liên tục 7 bản tin động đất.
Được ghi nhận tại huyện Con Plong của tỉnh Kon Tum.
Theo đó thì chỉ trong một buổi sáng tại khu vực huyện Con Plong đã xảy ra tới 7 trận động đất.
Các trận động đất đều có cấp độ rủi ro thiên tai cấp 0.
Trong số 7 trận động đất được ghi nhận, trận động đất lớn nhất xảy ra vào lúc 7 giờ 45 phút 47 giây.
Có độ lớn 4,4, độ sâu chấn tiêu khoảng 8 km.
Trận động đất này đã khiến nhiều người dân ở các vùng lân cận như huyện Con Rẫy.
Thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum, huyện Chư Pá của tỉnh Gia Lai cảm nhận được rõ rệt rung chấn.
Các trận động đất khác có độ lớn từ 2,7 đến 3 độ.
Hiện Trung tâm Báo tin động đất và Cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu.
Vẫn đang tiếp tục theo dõi.
Trận động đất này. Trước đó vào ngày 21 tháng 9 tại khu vực huyện Con Plong của tỉnh Kon Tum.
Cũng đã xảy ra hai trận động đất với cường độ lần lượt là 2,7 và 2,9 độ.
Cơ quan chức năng đã kết luận các trận động đất xảy ra tại khu vực huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Là động đất kích thích do hồ chứa thủy điện.
Các trận động đất loại này có tính chu kỳ, có thời điểm xảy ra dồn dập.
Nhưng có thời kỳ yên tĩnh hơn, liên quan chặt chẽ đến quá trình vận hành tích nước của hồ chứa thủy điện.